Sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 26 đến 29 độ và cao nhất là từ 35 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C. Và hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trong những cơn dông cũng có thể xuất hiện tại khu vực miền Nam nên quý vị cần rất thận trọng, tránh ra đường khi trời mưa to. Nhiệt độ khu vực thấp nhất từ 25 cho đến 28 độ, cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ. Vâng, vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay. Còn bây giờ thì xin mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 6 giờ sáng.
Sau khi được đưa đi cách ly 14 ngày để phòng chống dịch COVID-19 và có kết quả xét nghiệm âm tính.
Đến ngày 30 tháng 5, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng gồm Lâm Văn Tùng, Châu Văn Hiến, Nguyễn Văn Cưng và Dương Văn Thành.
Để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Ngày bảy tháng 5, Lâm Văn Tùng được một người dân ở huyện Dương Minh Châu thuê chở hai người về khu vực biên giới.
Thuộc huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh để vượt biên trái phép qua Campuchia thì được Lâm đồng ý.
Cùng ngày, khi được một gia đình ba người ở huyện Tân Châu thuê chở vượt biên trái phép.
Đối tượng Tùng đã điện thoại rủ thêm Hiến, Cưng và Thành để cùng tham gia với mình.
Khi cả nhóm đang đưa 5 người đến khu vực xã Tân Lập, huyện Tân Biên.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện đẩy đuổi về Việt Nam.
Ngoài ra, Lâm Văn Tùng còn khai nhận trước đó đã tổ chức cho 6 người xuất cảnh trái phép bằng đường tiểu ngạch. Một ổ nhóm 7 đối tượng hoạt động liên tỉnh có sự câu kết phân công vai trò rõ ràng đã liên tiếp gây ra hơn 100 vụ hack.
Sau đó chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng của hơn 100 bị hại trên cả nước. Công an tỉnh Bắc Ninh đã chủ động xác lập chuyên án, phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an tỉnh Quảng Trị điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng trong ổ nhóm trên. Các đối tượng gồm Phạm Xuân Thái 18 tuổi, Lê Viết Quý 26 tuổi, Cao Đăng Nhu 25 tuổi, cùng trú ở tỉnh Quảng Trị.
Trịnh Minh Vương 30 tuổi, Nguyễn Văn Điền 23 tuổi, Lê Hữu Quý 27 tuổi và Trịnh Hà Sơn Bình 34 tuổi cùng ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong đó đối tượng cầm đầu là Phạm Xuân Thái.
Dù đang là học sinh lớp 12 nhưng Thái rất am hiểu công nghệ thông tin. Thái đã lập trình tạo ra các website giả mạo có dạng.
Bình chọn giọng hát Việt nhí, bình chọn danh lam thắng cảnh.
Sau đó gửi đường link trang web này đến các tài khoản Facebook của những người Việt đang sinh sống và làm việc tại nước ngoài.
đối tượng sẽ được tức chuyển toàn bộ tiền trong tài khoản của nạn nhân vào các tài khoản của chúng
khi chủ tài khoản đăng nhập bình chọn đối tượng sẽ có password rồi chiếm quyền sử dụng tài khoản facebook và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài khoản của chúng
Năm đến nay, những hộ kinh doanh này đã bị lập biên bản, bị công an Lâm Đồng ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính, tịch thu toàn bộ hàng hóa.
Sau khi phân loại và căn cứ theo từng chủng loại hàng hóa, Công an Lâm Đồng đã thành lập hội đồng tiêu hủy số hàng hóa trên bằng hình thức đốt và chôn lấp, đảm bảo đúng quy định và vệ sinh môi trường. Xin được tiếp tục với các thông tin quốc tế. Vừa qua, nhà báo Mỹ Dana Kennedy đã đăng tải bài viết trên báo New York Post ca ngợi.

Tuy nhiên thì các chuyên gia kinh tế khuyến cáo rằng trường hợp người dân có thể gửi tiền trực tiếp qua nhà mạng sẽ xuất hiện các rủi ro liên quan tới việc rửa tiền.
Chính vì khi nghiên cứu chuẩn bị triển khai dịch vụ này, cơ quan ngân hàng trung ương, các bộ liên quan cũng như các nhà mạng lớn cần phải xem xét quy định rõ ràng số tiền tối đa có trong tài khoản di động của khách hàng.
Cũng như các mức chi tiêu tối đa và giám sát việc thanh toán đúng đối tượng, mục đích hay không.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin Bệnh viện Bạch Mai sẽ xóa sổ các giường bệnh dịch vụ được rất nhiều người dân cũng như là bệnh nhân đặc biệt quan tâm.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là điều cần thiết phải thực hiện nhằm thu hẹp khoảng cách giàu và nghèo trong cơ sở y tế công, đảm bảo cho người bệnh được công bằng trong điều trị.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng nay.
Cụ thể, lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai cho biết hiện nay tỷ lệ giường bệnh dịch vụ theo yêu cầu được khống chế ở mức tối đa là 30.
Trong khi trước đây là 50.
Lộ trình sau đó sẽ giảm xuống còn 25%, 20% và dần dần sẽ loại bỏ giường bệnh dịch vụ.
Ngoài ra, bệnh viện sẽ đưa ra các tiêu chuẩn, các gói dịch vụ để chăm sóc bệnh nhân.
Mục tiêu là các bệnh nhân đều được chăm sóc tốt nhất.
Khi bệnh nhân không còn phải nằm ghép, tất cả các giường bệnh đều có điều kiện tốt như nhau, bảo đảm công bằng cho người bệnh.
Các hãng bay trong nước đã khai thác toàn bộ mạng nội địa như trước Covid-19.
Thông tin này.
Được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Với Vietnam Airlines, các chuyến bay nội địa chở khách trong ngày 29 tháng 5 đã tăng 36% và đạt trên 300 chuyến bay, vượt so với cùng kỳ năm 2000.
Từ khi kết thúc giãn cách xã hội vào ngày 23 tháng 4, Vietnam Airlines đã vận chuyển hơn nửa triệu lượt khách bay nội địa.
Công suất thiết kế, công suất ghế trên các chuyến bay Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng.
Luôn đạt khoảng 90.
Vietjet Air cho biết đã khai thác toàn bộ mạng bay nội địa như trước, công suất ghế đạt khoảng 90%.
Bamboo Airways cũng mở lại trên 90% đường bay.
Lãnh đạo Cục Hàng không cho biết một số đường bay nội địa đã đạt sản lượng 80% so với cao điểm dịp Tết 2019.
Một số hãng đã phục hồi trở lại như trước dịch, không chỉ tăng bay các chặng truyền thống mà còn mở thêm các đường bay nội địa mới. Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật các thông tin hấp dẫn khác trong Sáng Phương Nam. Bản tin Sáng Phương Nam xin kính chào quý vị.

Theo đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu nhận định, tình trạng tham nhũng trên địa bàn còn tiềm ẩn phức tạp, gây nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp.
Nguyên nhân là thành phố Hồ Chí Minh có quy mô dân số kinh tế lớn nhất nước nên nhu cầu giao dịch hành chính, kinh tế có khối lượng rất lớn.
Bên cạnh đó, khối lượng tài sản, đất công giao cho các cơ quan, đơn vị quản lý rất nhiều.
Thực hiện chỉ thị số 10 của Thủ tướng trong việc tăng cường xử lý, ngăn chặn nhũng nhiễu, gây phiền hà cho dân, doanh nghiệp.
Một trong những giải pháp được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thực hiện đó là chuyển đổi vị trí công tác của 2.209 trường hợp là cán bộ công chức, viên chức các chức danh tư pháp, hộ tịch, văn hóa, xã hội, kế toán, thủ quỹ, xây dựng, địa chính nhà đất, y tế, thủ kho thuộc các ngành hải quan, thanh tra nhà nước, thanh tra xây dựng.
Thời gian tới, thành phố sẽ kiểm tra, giám sát việc thực hiện các hoạt động nghiệp vụ của các cơ quan có chức năng phòng chống tham nhũng.
Thưa quý vị, từ hôm nay cho đến hết ngày.
30 tháng 6, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ mở đợt cao điểm kiểm tra, xử lý vi phạm về tải trọng phương tiện đường bộ trên toàn địa bàn thành phố.
Theo đó, thực hiện văn bản chỉ đạo của Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải về việc mở đợt cao điểm kiểm tra, xử lý vi phạm về tải trọng phương tiện đường bộ.
Thanh tra Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai nghiêm túc việc tăng cường kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm trong hoạt động vận tải hàng hóa trên địa bàn.
Đội thanh tra giao thông trực thuộc triển khai hoạt động kiểm tra tải trọng tại các trạm kiểm tra tải trọng xe thứ cấp đã được Giám đốc Sở Giao thông Vận tải phê duyệt.
Bên cạnh đó, Thanh tra Giao thông phối hợp cùng Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị tiếp tục duy trì hiệu quả hoạt động kiểm soát tải trọng tại các trạm kiểm tra tải trọng xe.
Thời gian triển khai đợt cao điểm là một tháng, kể từ ngày 1 tháng 6 đến hết ngày 30 tháng 6. Song.
Song đó, lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông cũng được phép kiểm tra, xử lý tải trọng xe ngay tại nơi bốc xếp hàng để xử lý triệt để các vi phạm, tạo tính răn đe.
Sở Y tế tp Hcm vừa có công văn đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh khi tiếp nhận người nước ngoài trở về nước khám bệnh thì phải làm rõ thời gian nhập cảnh và xuất trình giấy xác nhận đã hoàn thành thời gian cách ly theo quy định.
Theo đó, nếu người bệnh đã nhập cảnh trên 14 ngày và xuất trình giấy xác nhận hoàn tất thời gian cách ly thì các cơ sở y tế mới được triển khai khám chữa bệnh như quy định.
Trong trường hợp phát hiện người bệnh có thời gian nhập cảnh dưới 14 ngày và chưa được cách ly thì phải đưa bệnh nhân và người đi kèm đi cách ly theo quy định.
Đối với người bệnh nặng nhập cảnh thì cần được chăm sóc y tế ngay, sau đó chuyển đến các bệnh viện được phân công điều trị, đồng thời xét nghiệm covid 19 và cách ly đủ 14 ngày theo quy định.
Trong trường hợp người bệnh có vấn đề khác liên quan đến an ninh như không có hộ chiếu, thị thực nhập cảnh thì cơ sở y tế phải liên hệ với công an địa phương và báo cáo về Sở Y tế tp Hcm.
Theo thông tin từ Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số giá tiêu dùng tháng 5 của thành phố giảm 0,33% so với tháng trước, giảm 1,38% so với tháng 12 năm 2019 và tăng 1,4% so với cùng tháng năm trước.
Cụ thể trong tháng 5 này có 2 trên 11.
Nhóm giảm gồm nhóm nhà ở, điện, nước, chất đốt và vật liệu xây dựng giảm 0,97%, nhóm giao thông giảm 2,29%, nhóm may mặc, mũ nón, giày dép và nhóm giáo dục không biến động.
Còn lại 7 nhóm khác đều tăng nhẹ so với tháng trước.
Theo Cục Thống kê thành phố, nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống có mức tăng cao nhất, tăng 0,41% so với tháng trước.
Trong đó, lương thực giảm 0,4%, thực phẩm tăng 0,72% so với tháng trước.
Nhóm giao thông có mức giảm cao nhất, giảm 2,29% so với tháng trước.
Chủ yếu do tác động của hai lần điều chỉnh giá xăng dầu vào ngày 28 tháng 4 năm 2020 và ngày 13 tháng 5 năm hai nghìn.
Không tính vào chỉ số CPI, chỉ số giá vàng tháng 5 năm 2020 tăng 1,19% so với tháng trước, tăng 16,96% so với tháng 12 năm 2019, tăng 33,38% so với cùng tháng năm trước.
Chỉ số giá đô la Mỹ tháng 5 năm 2020 giảm 0,49% so với tháng trước, tăng 1,15% so với tháng 12 năm 2020.
Tăng 0,55% so với cùng tháng năm trước.
Thưa quý vị, nhân dịp tháng 6, tháng thiếu nhi bắt đầu, Google đã đưa ra bộ công cụ trò chơi giáo dục và hướng dẫn giáo dục trên không gian mạng cho trẻ em, phụ huynh và thầy cô tham khảo.
Tất cả đều xuất bản miễn phí cho người dùng.
Đầu tiên, Google giới thiệu những mạng xã hội video chuyên biệt cho trẻ em mà có thể phụ huynh chưa để ý đến như YouTube Kids, YouTube học tập.
Và Google Earth. Đây là kênh học tập tổng hợp những kiến thức từ khoa học xã hội đến đời sống thực tế từ các nhà sáng tạo nội dung khắp nơi trên thế giới đã được kiểm định cho trẻ em.
Để dành riêng cho đối tượng nhỏ tuổi, thanh chức năng Google Doodle giới thiệu lại loạt trò chơi có thể áp dụng ngay trên thanh tìm kiếm được yêu mến trong các đợt kỷ niệm vừa qua.
Có thể kể đến Rắn săn mồi, Pac-Man, Tic-tac-toe, Lotteria, đến những trò chơi mới lạ như lập trình cho trẻ, Thần lùn giữ vườn, bóng gậy, soạn nhạc cùng Beethoven.
Thử tài ăn cay cùng Scott View.
Cuối cùng, một bộ tài liệu có tên Be Internet Awesome, tuyệt vời trên không gian mạng, cũng có nhiều cập nhật mới nhân dịp này.
Be Internet Awesome là bộ tài liệu hữu ích và được soạn thảo bài bản dành cho phụ huynh, giáo viên và trẻ em hiểu biết về những mối nguy hại trên Internet cũng như cách nhận diện và phòng tránh.
Tích hợp để tăng tính tương tác, bộ tài liệu này có thể giúp trẻ em vừa học vừa chơi và an toàn trên mạng qua trò chơi khám phá xứ sở Interland.
Thưa quý vị, trong địa hạt nhạc thiếu nhi.
Về nhạc gia đình thì Nguyễn Văn Chung dù có thời gian sáng tác muộn nhưng lại có số lượng ấn tượng.
Trong 8 năm qua, anh đã viết nên 300 ca khúc cho trẻ em, trong đó thì nhiều giai điệu đã trở nên thịnh hành như Gia đình nhỏ hạnh phúc to hay Vui đến trường, Món quà tặng cô, vân vân.
Trong Sáng Phương Nam ngày Quốc tế Thiếu nhi hôm nay, Nguyễn Văn Trung đã có những chia sẻ về kỷ lục Việt Nam cho sáng tác nhiều nhất dành cho trẻ em và về kế hoạch phổ biến 300 ca khúc này trong nhà trường.
Ngày 1 tháng 6 năm 2012, đúng trong thời điểm ca khúc Nhật ký của mẹ do Hiền Thục thể hiện vừa trở thành hiện tượng, thì album nhạc thiếu nhi, nhạc gia đình đầu tiên của Nguyễn Văn Chung ra đời.
Từ đó chặng đường sáng tác của chàng nhạc sĩ 8X gần như gắn bó với các em.
Trước sau gì tôi cũng chỉ viết những bài hát bằng cảm xúc của mình thôi.
Vì thế trong mỗi giai đoạn nào đó của cuộc đời thì chúng ta sẽ có những cái thay đổi.
Ngày xưa độc thân thì nó như vậy.
Khi có con rồi nó sẽ khác, khi có gia đình rồi nó sẽ khác.
Và tôi tận dụng những cái trải nghiệm đó của mình trong suốt những cái quãng đời đó của mình để mà tôi viết ra những cái bài hát đó cùng với lại cái cảm xúc của mình đang có lúc đó.
Cũng chính vì thế mà khi vừa có con, khi vừa nhận con nuôi, như là trở thành một người cha.
Và tôi tận dụng cái cảm xúc lúc mà mình đang là một người cha, muốn dành tất cả những cái tình yêu thương của mình cho con của mình để mà tôi viết những bài hát thiếu nhi.
Bởi vì là một nhạc sĩ thì cái điều mà người cha có thể làm được cho con đó là cho con sống trong một cái môi trường âm nhạc thiếu nhi đúng nghĩa.
Từ năm 2012 đến nay, lần lượt album tuyển tập nhạc thiếu nhi ký tên Nguyễn Văn Chung lần lượt ra đời.
Mới đây nhất, anh được Tổ chức Kỷ lục Việt Nam công nhận kỷ lục cho sáng tác nhạc thiếu nhi nhiều nhất, tính trong giai đoạn bắt đầu sáng tác 8 năm trước.
Thì ban đầu cái con số 300 chỉ là một cái con số tôi tự đặt ra để thử thách bản thân của mình thôi, chứ cũng không có nhằm đạt kỷ lục gì cả.
Nhưng mà khi mà cầm được cái xác nhận kỷ lục thì tôi lại cảm thấy.
Là bởi vì bản thân mình trong cái quá trình mình làm việc, mình đã có một cái điều gì đó nó ý nghĩa.
Thì cái chuyện mà cho dù được khán giả nhớ đến một bài hay là hai bài nữa thì cái việc viết vẫn là cái trách nhiệm, đam mê, cái sở thích của người nhạc sĩ đó.
Tôi vẫn phải viết, tại vì tôi muốn viết.
Còn cái chuyện dùng hay không, đó là cái chuyện may mắn của bài hát, là cái chuyện duyên của gặp được ca sĩ đúng hay không, hoặc là gặp được đúng thời mà khán giả có yêu mến bài hát đó hay không, đó là cái chuyện của khán giả.
Viết là trách nhiệm của tôi.
tương tự trong ba trăm linh bài hát thiếu nhi cũng vậy
Rõ ràng là sẽ có những bài hát thiếu nhi được mọi người nhớ đến rất nhiều.
Tại vì nó rất là thuận tiện trong tất cả các dịp mà chúng ta có thể nghe thấy.
Nhưng mà có những bài hát thiếu nhi nó mang cái đặc thù riêng của nó chỉ trong một vài dịp nhất định.
Nhưng mà tôi may mắn là trong dịp tình cờ tôi đã tìm được một cái phương pháp để mà mình tổng kết, mình phân loại, mình sắp xếp những bài hát thiếu nhi theo từng cái mục chủ đề.
Theo từng cái thời điểm trong năm để mà cho các con.
Có thể hát được tất cả quanh năm những bài hát đó.
Có những bài hát nó về những ngày lễ Tết, có những bài hát về mái trường, về thầy cô bạn bè, có những bài hát chủ đề gia đình.
Vậy có những bài hát nó rất đặc biệt ở chỗ là nó sẽ miêu tả những cái món đồ chơi mà các con thích.
Cả con gái, con trai, rồi những câu chuyện cổ tích cho các con.
Rồi có những bài hát nói về những cái trò chơi dân gian cho các con để con có thể mường tượng lại, nhớ lại.
Năm 2017, Nguyễn Văn Chung từng xuất bản tuyển tập 100 ca khúc thiếu nhi và nhanh chóng được phổ biến trong các cơ sở giảng dạy.
Do đó, nhân lần công nhận kỷ lục Việt Nam lần này, anh đã chia sẻ kế hoạch phát hành 5 tập của tuyển tập 300 ca khúc thiếu nhi.
Và những sản phẩm hướng dẫn nhà trường thầy cô dạy các bé hát nhạc thiếu nhi Việt Nam.
Hoàng Trí cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng nhau đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Tỉnh Sơn La triển khai chủ trương hết sức nhân văn, kêu gọi các nhà hảo tâm giúp đỡ, đỡ đầu cho các học sinh khó khăn.
Thưa quý vị, hai ô tô tông nhau rồi lật ngang khiến 7 người bị thương, trong đó có trẻ nhỏ.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 15 h 30 phút ngày 31 tháng 5 tại ngã tư đường Phạm Văn Đồng giao với đường Lý Thái Tổ, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Thời điểm trên, xe ô tô biển số thành.
Phố Hồ Chí Minh lưu thông trong trung tâm thành phố mới Bình Dương. Trên xe có tài xế và ba người khác, trong đó có hai trẻ nhỏ.
Khi đến đường Phạm Văn Đồng giao với đường Lý Thái Tổ, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương thì xảy ra va chạm với xe ô tô 7 chỗ mang biển số Đồng Nai.
Trên xe lúc này có khoảng 8 người, trong đó có 5 trẻ nhỏ.
Sau cú tông cực mạnh, cả hai xe bị lật ngang đường, nhiều người bị mắc kẹt trong xe 7 chỗ.
Người dân đã nhanh chóng lật chiếc xe lên, phá cửa giải cứu nhiều trẻ em và người lớn trong xe ra ngoài.
Vụ tai nạn khiến 7 người ngồi trên hai xe bị thương, trong đó có một cụ bà bị thương rất nặng.
Theo một số nhân chứng, một trong hai xe đã cố tình vượt đèn đỏ nên mới xảy ra tai nạn nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương điều tra xử lý.
Hơn một tuần thực hiện tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đã ghi nhận nhiều tín hiệu tích cực đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận người tham gia giao thông chưa ý thức chấp hành những quy định về an toàn giao thông đường bộ, ghi nhận của phóng viên tại quận Thanh Xuân.
Đã uống bia nhưng người thanh niên này vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Kết quả đo của lực lượng chức năng, nồng độ cồn của người này.
Vượt quá quy định cho phép. Cái mức của em theo như kết quả phiếu.
Được này là 0,359 mg trên lít khí thở. Cái mức này của em vi phạm vào điểm điểm C khoản 7 điều 6 Nghị định 100. Mức phạt của em là từ 4 đến 5 triệu và phải giữ xe 7 ngày, tước giấy phép lái xe của em 17 tháng. Song song với việc xử lý nghiêm.
Những đối tượng ma men cố tình điều khiển phương tiện tham gia giao thông sau khi uống rượu bia.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra giấy tờ và các lỗi vi phạm về trật tự giao thông đường bộ.
Hơn một tuần qua, đội cảnh sát giao thông trật tự quận Thanh Xuân cũng xử lý hơn 250 trường hợp vi phạm các quy định khác về an toàn giao thông với tổng số tiền phạt hơn 300 triệu đồng.
Sau kế hoạch này là chúng tôi vẫn tiếp tục tăng cường xử lý để người dân ý thức được cái việc là.
Một là mình điều khiển phương tiện giao thông trên đường là luôn luôn là phải có giấy tờ.
Thứ hai là điều khiển xe là ở trong tình trạng tỉnh táo.
Và cái thứ ba là ý thức được cái việc là mình phải chấp hành luật giao thông đường bộ là liên tục xuyên suốt và mọi nơi mọi thời điểm.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội nói chung và công an quận Thanh Xuân.
Tiếp tục thực hiện kiểm tra đồng bộ và kiên quyết nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, góp phần kéo giảm tai nạn giao thông.
Chiều qua ngày 31 tháng 5, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thông tin về việc tổ chức khảo sát chất lượng.
Đối với lớp 12 trung học phổ thông.
Giáo dục thường xuyên bằng hình thức trực tuyến trên phần mềm Hà Nội Study.
Theo đó, mỗi học sinh trung học phổ thông dự kiến kiểm tra 3 bài, trong đó có 2 bài bắt buộc, các môn toán, tiếng Anh.
Và một bài tự chọn khoa học tự nhiên, tổ hợp các môn vật lý, hóa học, sinh học hoặc khoa học xã hội tổ hợp các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Mỗi học sinh giáo dục thường xuyên dự kiểm tra hai bài, trong đó có bài bắt buộc là toán và một bài tự chọn khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Việc khảo sát được Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết nhằm chuẩn bị tốt cho học sinh lớp 12 năm học 2019-2020 về việc kiến thức trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Kỳ khảo sát do Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin, Bộ Giáo dục và Đào tạo tiến hành tổ chức.
việc khảo sát được sở giáo dục và đào tạo cho biết nhằm chuẩn bị tốt cho học sinh lớp mười hai năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi về việc kiến thức trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi